Cùng vượt qua dịch bệnh đang hoành hành, phần khác thì góp sức góp tiền, nhu yếu phẩm trao tặng cho lực lượng tuyến đầu và khu cách ly tập trung. Vâng, hình ảnh những chuyến xe chở đầy hàng hóa, nhu yếu phẩm viện trợ đến trước khu vực phong tỏa của ba bệnh viện lớn tại thành phố Đà Nẵng.
Nó không chỉ đơn thuần là những món quà vật chất mà còn mang ý nghĩa tinh thần lớn lao, góp phần công sức vào cuộc chiến chống Covid-19 ở Đà Nẵng.
Những hình ảnh tương thân tương ái tại Đà Nẵng đang được lan truyền trên mạng xã hội như một lời cổ vũ động viên tất cả cùng đồng sức đồng lòng vượt qua cuộc chiến này.
Mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh này qua tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây.
Hàng chục tấn nhu yếu phẩm từ nước uống, mì gói, khẩu trang, sữa, đến dây phơi đổ, băng, giấy vệ sinh, tã bỉm, nước súc miệng.
Nhiều người dân mang đồ đến vội vàng gửi lại rồi đi.
Bên trong khu cách ly, những người ở tuyến đầu đang nỗ lực chống dịch.
Còn bên ngoài hàng rào.
Thì rất nhiều người dân Đà Nẵng, thậm chí đội mưa, sẵn sàng làm hậu phương hỗ trợ hết mình.
Tấm lòng của Mạnh Thường Quân khiến nhiều cư dân mạng xúc động.
Những người luôn hướng về điểm nóng, nơi những thiên thần áo trắng đang gồng mình chiến đấu với bệnh tật.
Một hành động rất ý nghĩa, mình luôn ủng hộ.
Thương lắm Đà Nẵng ơi, tự hào cho Việt Nam, tâm thiện cho cộng đồng.
Tuyệt vời lắm những tấm lòng nhân ái. Chúc tất cả mọi người vượt qua khó khăn này.
Đà Nẵng cố lên.
Cả nước chia lửa cùng Đà Nẵng. Cầu chúc mọi người luôn khỏe và bình an.
Việt Nam ta luôn có lòng từ bi, lá lành đùm lá rách là đây chứ đâu. Tự hào quá.
Đoàn kết chung tay đẩy lùi dịch bệnh, Đà Nẵng cố lên!
Trong những ngày vừa qua, Đà Nẵng đã trở thành mặt trận mới nhất trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Sau nhiều trường hợp nhiễm bệnh được ghi nhận trên địa bàn.
Cuộc sống của hơn 1 triệu người dân đang sinh sống và làm việc tại Đà Nẵng.
sẽ bị ảnh hưởng không nhỏ trong những ngày
Trong những ngày tới, bởi người dân thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19.
Mọi hoạt động buôn bán của các hộ dân nơi đây cũng tạm ngừng để đảm bảo an toàn cho công tác phòng dịch.
Việc hàng nghìn người ngày đêm đang ở nơi rốn dịch, đối mặt với nguy hiểm và những thiếu thốn vật dụng là hiển nhiên.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng đang sinh sống tại Đà Nẵng.
Đăng tải thông tin hình ảnh người dân và chính quyền đồng lòng quyết tâm.
Đưa Đà Nẵng vượt qua giai đoạn vô cùng khó khăn vì dịch covid mười chín.
Cả nước hướng về Đà Nẵng, cầu mong các chiến sĩ áo blue và các bệnh nhân có thêm nghị lực và sức khỏe để đẩy lùi Covid.
Gửi lời chúc sức khỏe đến các nhân viên, các y bác sĩ. Xin cảm ơn mọi người.
Đà Nẵng cố lên, cả nước đang hướng về nơi ấy.
Hãy tin tưởng Đảng và Nhà nước, rồi dịch bệnh sớm bị khống chế đẩy lùi.
Chúng ta nên hạn chế tiếp xúc, hạn chế đi lại để bảo vệ cho mình và cho cộng đồng.
Để các bác sĩ tuyến đầu đỡ vất.
Vả. Giữa tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Các y bác sĩ Đà Nẵng ở tuyến đầu đã phải ngày đêm chống lại dịch bệnh.
Suốt khoảng thời gian này, họ đã phải đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Theo cư dân mạng, các y bác sĩ hiện nay rất cần sự động viên của tất cả mọi người.
Nhiều hình ảnh và thông điệp cổ vũ tinh thần người dân thành phố.
Được cư dân mạng đính kèm hashtag Stay Strong Đà Nẵng hoặc Cố lên Đà Nẵng.
Mọi người trên mọi miền Tổ quốc cùng nhau gửi gắm những lời chúc tốt đẹp đến Đà Nẵng.
Tích cực chia sẻ các bài viết về phòng chống dịch.
Hẹn sẽ chờ ngày thành phố đáng sống nhất ở Việt Nam trở lại bình thường.
Hàng trăm chuyến xe tiếp tế sẽ tiếp tục được gửi đến nơi tuyến đầu chống dịch.
Mang theo niềm tin đánh bại Covid-19.
Hãy cùng tương tác và chia sẻ cổ vũ Đà Nẵng vượt qua dịch bệnh cùng chúng tôi.
Trên trang fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, quay trở lại với những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Hiện nhiều biện pháp quyết liệt trong công tác phòng chống dịch bệnh đã và đang được triển khai.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội lại liên tiếp xuất hiện các thông tin về không chính xác.
Liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép, tình hình dịch bệnh covid 19.
Và xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, gây hoang mang trong dư luận.
Đây tiếp tục là vấn đề đáng lo ngại bởi trong các giai đoạn trước.
Phòng chống dịch COVID-19 thì đã có hàng nghìn thông tin giả bị phát tán trên mạng xã hội.
Vậy cần phải nhận diện chính xác các thông tin có liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 như thế nào?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, phóng viên An ninh toàn cảnh đã có cuộc trao đổi.
Với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Giang, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 30 tháng 7, một tài khoản Facebook đăng thông tin không đúng sự thật.
Về việc tại Gia Trung, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Có trường hợp dương tính với Covid-19 vừa bị phạt 5 triệu đồng.
Vào ngày 30 tháng 7, chủ tài khoản Facebook HKL, ngụ tại phường Tân Phong, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Bị phạt 7 triệu 500 nghìn đồng vì đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngày 29 tháng 7, quyết định xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng cũng được đưa ra.
Đối với nữ ca sĩ Hòa Minzy vì chia sẻ thông tin giả mạo về phát ngôn của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng ngày, tài khoản Mốt Ngọc Sen cũng đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ninh.
Xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng vì hành vi đăng bài viết giả mạo phát ngôn của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Theo thống kê của lực lượng công an, từ khi xuất hiện dịch COVID-19 đến nay.
Đã có gần 300.000 tin bài đăng trên các trang thông tin điện tử, blog, diễn đàn.
Gần 600.000 tin bài, video clip liên quan đến dịch bệnh đăng trên mạng xã hội.
Trong đó, rất nhiều tin bài có nội dung chưa được kiểm chứng.
Xuyên tạc, sai sự thật.
Nhiều chủ tài khoản đã bị xử phạt và cam kết không tái phạm.
Xin được cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Văn Giang đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 thì từ đầu năm đến nay.
Đơn vị đã đấu tranh xử lý các trường hợp đăng thông tin chưa được kiểm chứng.
Xuyên tạc sai sự thật về dịch Covid-19 như thế nào? Thưa.
Thiếu tướng? Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Bộ Công an với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Lực lượng công an đã làm rất tốt công tác phòng chống dịch.
Như đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền hướng dẫn.
Bảo vệ khoanh vùng, cách ly, tuần tra kiểm soát các cửa khẩu đường mòn, lối mở.
Kết quả chúng ta đã điều tra làm rõ 27 vụ.
Bảy bị can về tội xuất nhập cảnh trái phép.
Hoặc là tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Trên lĩnh vực thông tin.
Truyền thông đối với các đối tượng đưa tin sai sự thật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Xác minh làm rõ và triệu tập đấu tranh với gần 1.500 trường hợp.
Đăng tải thông tin giả, sai sự thật liên quan đến dịch bệnh covid 19.
Trong đó đã bắt xử lý hình sự gần 17 đối tượng.
Tiến hành xử phạt vi phạm hành chính 460 trường hợp.
Xử lý gần 300 cơ sở kinh doanh mua bán vật tư thiết bị y tế.
Liên quan đến phòng dịch kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ để trục lợi.
So với giai đoạn 1 thì ông đánh giá như thế nào về tình hình thông tin sai sự thật?
Liên quan đến dịch Covid-19 ở thời điểm này?
Thời điểm này khi xuất hiện ca nhiễm bệnh mới tại Đà Nẵng, Quảng Nam.
Các thế lực thù địch, đối tượng chống đối.
Tiếp tục lợi dụng vụ việc để đăng tải, tán phát nhiều thông tin không đúng sự thật.
Về nguồn lây nhiễm, sự làm giả về phát biểu chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và cho rằng chúng ta giấu dịch và đưa ra các yêu sách như đóng cửa biên giới.
Cho rằng lực lượng công an, quân đội đã không quản lý chặt chẽ biên giới.
Và lợi dụng vụ việc để mà tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Trước những diễn biến mới liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đơn vị đã và đang triển khai các biện pháp đấu tranh ra sao?
Thưa Thiếu tướng? Thực hiện công điện số 04 của lãnh đạo bộ, lực lượng công an.
Trong đó có Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, phát hiện xử lý nghiêm 8 trường hợp.
Vi phạm Nghị định 15 của Chính phủ, phát hiện 7 nhóm đăng tải thông tin.
Đưa người trái phép qua biên giới để trốn cách ly, xuất nhập cảnh, cư trú trái phép.
Vậy thì người dân cần phải nhận diện chính xác các thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 như thế nào, thưa Thiếu tướng?
Để công tác phòng chống dịch có kết quả tốt, chúng ta cần tuân thủ và thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Công an.
Đối với công tác công an, đề nghị người dân thực hiện tốt việc thực hiện tin báo tố giác tội phạm.
Đối với những đối tượng làm ra, tàng trữ, tán phát tài liệu, vật phẩm có nội dung chống Đảng, nhà nước.
Hoặc là lợi dụng quyền tự do dân chủ để xâm phạm đến lợi ích của tổ chức và cá nhân.
Để lợi dụng tình hình dịch bệnh để đưa tin sai sự thật, trục lợi.
Đặc biệt là các đường dây đưa người trái phép qua biên giới để trốn cách ly.